Từ 0 giờ ngày 1 tháng 7, sân bay Tân Sơn Nhất sẽ tiến hành đóng cửa một đường băng để tiến hành cải tạo nâng cấp.
Hoạt động này dự kiến sẽ được kéo dài từ mùng 1 tháng 7 đến ngày 31 tháng 12 năm nay.
Thời gian qua, các đơn vị chuyên môn cảnh báo đường băng 25R07L tại sân bay Tân Sơn Nhất cần phải cải tạo nâng cấp do xuất hiện các vết nứt sụt lún.
Những vết lồi lõm này gây tình trạng đọng nước khi trời mưa, bê tông nhựa bị giãn nứt, không đảm bảo chịu lực.
Sân bay Tân Sơn Nhất sẽ cải tạo nâng cấp đường băng này, đồng thời xây mới hai đường lăn thoát nhanh, một đường lăn song song, xây dựng nâng cấp 6 đoạn đường lăn nối.
Xây các công trình phục vụ quản lý bay, đèn tín hiệu, sơn kẻ tín hiệu, hệ thống thoát nước và các công trình phụ trợ đồng bộ với tổng mức đầu tư hơn 2.000 tỷ đồng.
Cục Hàng không Việt Nam đã chấp thuận phương án tổ chức thi công, biện pháp đảm bảo an ninh an toàn trong quá trình thi công khảo sát đường băng, đường lăn tại cảng hàng không này.